Viện Kiểm sát Nhân dân của tỉnh Đồng Nai đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can, lệnh tạm giam của cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai.
Đối với ông Dương Việt Hồng, giám đốc Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Đồng Nai để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Ông Dương Việt Hồng là giám đốc của ba trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S tại thành phố Biên Hòa, 6002S tại thành phố Long Khánh.
Và 6003S tại huyện Định Quán do Sở Giao thông Vận tải tỉnh Đồng Nai quản lý.
Trong đó, trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6001S tại thành phố Biên Hòa là trung tâm lớn nhất tại tỉnh Đồng Nai.
Quá trình điều tra quản lý trung tâm đăng kiểm, ông Hồng có hành vi nhận hối lộ.
Việc khởi tố bắt tạm giam đối với bị can Dương Việt Hồng để tiếp tục mở rộng điều tra các sai phạm liên quan.
Xảy ra tại các trung tâm đăng kiểm trên địa bàn tỉnh Đồng Nai thời gian vừa qua.
Hiện cơ quan điều tra cũng đang tiếp tục điều tra đối với một số cán bộ liên quan đến Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới Đồng Nai.
Do ông Dương Việt Hồng làm giám đốc.
Trước đó vào tháng 1 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam 23 bị can là lãnh đạo nhân viên tại Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới 6005D.
Và trung tâm đăng kiểm 6004D tại thành phố Biên Hòa để.